thưa ông tôi cũng vừa nhận được một câu hỏi từ phía khán giả truyền hình vừa gửi về cho truyền hình quan nhân dân
xin ông trả lời với nước nội dung như sau ạ
để minh đạch giá điện thì nên có một đơn vị độc lập vào cuộc để giả soát và kiểm tra

Có một đơn vị độc lập vào cuộc để rà soát và kiểm tra. Cơ quan này thì sẽ làm việc với EVN và nếu có dấu hiệu bất thường trong cách tính giá điện, ghi chỉ số công tơ thì có thể đề nghị một đơn vị chức năng khác như là Cục Quản lý giá hay là Cục Quản lý Cạnh tranh để can thiệp. Ông có thể trả lời câu hỏi này cho khán giả không ạ? Theo tôi nghĩ là như thế này, cái giá điện đi là nhà nước quy định khi tính toán giá điện, chứ không phải là anh nhà điện là tùy tùy tùy tùy anh mà anh quyết định, đúng không?
Cho nên chính phủ chỉ quy định cái giá điện bán lẻ bình quân.
Mà trên cơ sở đó giao cho bộ phận cơ quan chức năng mà xây dựng cái biểu giá điện như thế nào.
Mà thực chất cái giá báo điện, giá biểu giá bán lẻ điện hiện hành hiện nay là có rất nhiều cái bất cập.
Mà ngay từ năm 94 và đặc biệt là tháng 8 2019 thì đã bắt đầu sửa đổi lại.
Nhưng mà đến nay là do Covid cho nên người ta chưa công bố.
Thế cái việc mà thay đổi biểu giá điện thì cơ cấu biểu giá điện chúng ta không có cơ quan chức năng.
Người ta sẽ xem xét và sẽ đưa ra công luận, người ta phán xét xem cái việc đó đúng hay sai.
Còn hiện nay mà nói là ví dụ như là để do cái việc đo đong, đo đếm hoặc tính toán tiền điện sai không ấy.
Thì có nên cần có cơ quan chức năng vào cuộc hay không?
Thì theo quan điểm tôi thì thứ nhất là phải do cái việc là cái công tơ điện.
Cái việc đo lường có chính xác hay không, vì cái công cụ, cái máy đo có chính xác, cái công tơ có chính xác hay không.
Thì theo tôi nghĩ trước khi mà đưa vào sử dụng.
Thì đều có cơ quan kiểm nghiệm rõ ràng.
Nhưng mà hiện nay thì có một cái mà dân tình công luận người ta vẫn lăn tăn là gì?
Người ta thấy là một cái cơ quan mà do EVN đẻ ra để kiểm tra.
Một cái anh mà lại phụ thuộc anh đó để kiểm tra, để xem xét thì tính khách quan nó có hay không?
Thì người ta chỉ lưu ý cái chuyện đó.
Phải chăng nên một cơ quan tổ chức độc lập kiểm định cái công tơ đó chuẩn hay không?
Thì cái tính khách quan nó cao hơn. Đấy là vấn đề thứ nhất.
Vấn đề thứ hai là cái số điện hàng tháng mà anh đi kiểm tra để đánh giá, để tính tiền điện cho người ta.
Thì làm sao cho công bằng, cho công khai, minh bạch.
Người dân người ta thấy cái số đó là số chính xác.
Thế thì muốn làm được cái điều này thì theo tôi nghĩ là.
Có thể ví dụ anh chỉ cần tăng cái số điện lên một số số nhất định.
Nó rơi vào một cái bậc khác thì cái giá nó sẽ hoàn toàn khác.
Mà nó làm cho tiền điện thanh toán sẽ tăng lên.
Thì phải chăng thì có thể mà những cái hoài nghi mà chưa tin đối với cái việc kiểm tra số điện tiêu dùng trong tháng đó.
Thì phải chăng là mỗi một lần kiểm tra thì cái nhà đèn, cái người đi kiểm tra số điện đấy.
Điện tiêu thụ.
Thì nên mời cái đối tượng tiêu dùng đến cùng kiểm tra xem đã chính xác hay chưa.
Và có cái theo dõi.
Mà theo tôi biết được ấy, thì khi để phản ảnh cái mức tiêu dùng điện hàng tháng cũng như trong tháng ấy,
Thì EVN đã rất thận trọng.
Đã xây dựng những cái hóa đơn tiền điện.
Mà với mấy phương án khác nhau mà đã mời rất nhiều đối tượng đến tham gia.
Và hiện nay người ta đã xây dựng một cái tương đối là chuẩn.
Và thông qua cái đó là có thể biết được phản ảnh số điện tiêu dùng tháng này so với tháng trước.
Và từng bậc một là bao nhiêu.
Mà cái mà người ta nghi ngại là cái việc phản ảnh có chính xác hay không.
Là cái việc cái người đi đến.
Đi đo điện. Thật ra chúng ta cũng đều hy vọng là với những cái cách làm công khai và minh bạch như thế.
Thì những cái bất thường rồi những cái việc là ghi sai chỉ số điện là chỉ số hóa đơn như thế.
Sẽ không được đến tay với người dân, đúng không ạ? Chúng ta đều không mong muốn cái.
Mà tôi cũng đồng tình là không phải mời cái cơ quan cục quản lý cạnh tranh hay cục quản lý giá vào, không làm gì được đâu.
Nói thẳng như vậy đúng không?
Đây là cái việc nghiệp vụ hết sức cụ thể, đúng không?
Đòi hỏi cái đối tượng cụ thể là cái người đi đo đếm và cái người tiêu dùng ra chứng giám cái việc đó, đúng không?
Còn cảm thấy mà chưa yên tâm thì xem kiểm định lại công tơ.
Thì mời một cơ quan kỹ thuật người ta vào người ta kiểm định cái công tơ đó đúng hay sai. Rất cảm ơn những chia sẻ của Phó giáo sư tiến sĩ trong chương trình ngày hôm nay ạ.